Còn với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ là khu vực Điện Biên, Lai Châu và phần phía Tây của tỉnh Sơn La không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Vì thế ở các khu vực này trời vẫn có nắng và nhiệt độ phổ biến trong khoảng 25 hai mươi bảy độ.
Với hướng di chuyển lệch đông trong sáng và trưa nay, không khí lạnh cũng ảnh hưởng đến các tỉnh miền Trung, vùng từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Chiều và tối nay nó sẽ mở rộng xuống đến khu vực Quảng Bình và gây mưa cho các tỉnh này.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở đây khá thấp, cao nhất trong ngày ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mức nhiệt là 20 hai mươi hai độ, còn ở Quảng Bình có mức nhiệt là 24 độ.
Với các tỉnh thành phố từ Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao 26 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời không mưa, nắng giáo và nhiệt độ vẫn duy trì trong khoảng 28 ba mươi một độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục là một ngày nắng mạnh với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Khu vực Tây Nguyên sẽ là từ 29 cho đến 32 độ. Với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ vẫn ở ngưỡng cao 34 cho đến 35 độ và nóng cục bộ vẫn xuất hiện ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, ở hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có chung gió hướng đông bắc với cường độ mạnh cấp 4, cấp 5.
Ngoài ra ở khu vực phía nam của huyện đảo Trường Sa còn xuất hiện thêm hiện tượng mưa rào và rông.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.